Theo thống kê thì tại Việt Nam mỗi ngày có 7 phụ nữ tử vong vì ung thư cổ tử cung.
Đây là căn bệnh có thể chữa khỏi nếu phát hiện sớm.
Tuy nhiên, nhiều người còn chủ quan không khám phụ khoa định kỳ cũng như không tiêm vaccine ngừa bệnh.
Vì vậy, đến khi phát hiện thì bệnh đã ở giai đoạn cuối.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, ước tính đến năm 2030, số ca tử vong do ung thư cổ tử cung dự kiến sẽ tăng lên 443.000 người trên toàn cầu.
Nhiều hơn gấp đôi số ca tử vong dự đoán do các biến chứng liên quan đến thai kỳ.
Còn tại Việt Nam, mỗi ngày có 7 phụ nữ tử vong vì ung thư cổ tử cung, mỗi năm có gần 2.500 ca tử vong vì bệnh này.
Nhiễm HPV là nguyên nhân hàng đầu gây ung thư cổ tử cung.
Hiện nay chưa có thuốc điều trị nhiễm HPV đặc hiệu, tuy nhiên đã có vaccine để phòng ngừa nhiễm HPV, cũng chính là phòng ngừa ung thư cổ tử cung.
Tại Việt Nam, vaccine phòng ngừa ung thư cổ tử cung đã được sử dụng trong tiêm chủng dịch vụ với mức giá khá cao và chưa được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng miễn phí cho trẻ em, nên việc tiếp cận vaccine này vẫn còn khá hạn chế.
Mới đây, Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc, Tổ chức Y tế Thế giới WHO và các nhà sản xuất vaccine đã thống nhất chương trình hỗ trợ Việt Nam để cung ứng vaccine HPV với giá bằng khoảng 1/10 giá vaccine dịch vụ trong 5 năm, từ năm 2021 đến năm 2025.
Tuy nhiên, hiện tại thì người dân Việt Nam cũng nên đi tiêm phòng ung thư cổ tử cung để phòng ngừa.